Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật.
Nhằm thảo luận và cho ý kiến chi tiết về bốn dự án luật sửa đổi.
Về dự án luật phòng chống ma túy sửa đổi, một số ý kiến cho rằng chưa có quy định về quản lý.
Người sử dụng trái phép chất ma túy, hành vi sử dụng trái phép chất ma túy không bị coi là tội phạm.
Và không bị xử lý hình sự. Việc lập hồ sơ đưa người nghiện vào cơ sở cai nghiện bắt buộc gặp khó khăn.
Công tác cai nghiện tại gia đình, cộng đồng tại nhiều địa phương mang tính hình thức.
Công tác quản lý sao cai tại nơi cư trú và tại cơ sở quản lý sao cai không còn phù hợp.
Luật phòng chống ma túy năm 2008 có một số nội dung chưa thống nhất, đồng bộ trong hệ thống pháp luật.
Như mâu thuẫn với luật xử lý vi phạm hành chính về quy định thẩm quyền, quyết định áp dụng biện pháp.
Đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc, mâu thuẫn với Bộ luật Tố tụng hình sự và Luật Tổ chức Cơ quan.
Điều tra hình sự về thẩm quyền điều tra của Bộ đội Biên phòng. Do vậy, việc xây dựng luật phòng chống.
Ma túy sửa đổi là cần thiết nhằm tiếp tục hoàn thiện các cơ chế chính sách pháp luật về phòng chống.
Ma túy, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác phòng chống ma túy, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Về việc chấp hành hình phạt tù trong khi đang cai nghiện bắt buộc, Thủ tướng đề nghị thống nhất theo.
Phương án người cai nghiện ma túy bắt buộc tại cơ sở cai nghiện ma túy mà bị phát hiện thực hiện hành.
Vi phạm tội trước hoặc trong thời gian chấp hành quyết định đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc bị.
Tòa án xử phạt tù thì người đó được miễn chấp hành thời gian còn lại trong quyết định áp dụng.
Biện pháp xử lý hành chính đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc để phù hợp với quy định của luật xử lý.
Vi phạm hành chính, phương án này có 19 trên 21 thành viên chính phủ đồng ý.
Về trình tự thủ tục đưa người nghiện từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Thủ tướng đề nghị thống nhất theo phương án giao chính phủ quy định chi tiết việc lập hồ sơ đưa.
Người nghiện từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi vào cơ sở cai nghiện ma túy công lập để cai nghiện bắt buộc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quy định trình tự, thủ tục xem xét, quyết định áp dụng biện pháp này tại Tòa án Nhân dân.
Phương án này có 17 trên 21 thành viên chính phủ đồng ý.
Trong phiên họp này, Chính phủ cũng thảo luận về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh.
Trật tự ở cơ sở, dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.